Chính thức áp dụng mức thu phí đối với du khách tới danh lam thắng cảnh khu di tích Yên Tử.
Theo đó, khách sẽ phải nộp mức phí 40.000 đồng một người lớn, 20.000 đồng với trẻ em để có thể bước vào cụm di tích này.
Thực tế, việc thu phí tại Yên Tử đã từng được thực hiện trong giai đoạn trước năm 2007 và tạm dừng trong 10 năm qua.
Việc thu phí được thu trở lại để làm nguồn kinh phí bảo vệ, tôn tạo khu di tích này và bớt đi sự phụ thuộc vào ngân sách nhà nước.
Tuy nhiên, điều mà nhiều người đang thắc mắc ở Yên Tử nằm ở câu hỏi.
Tại sao muốn lên chùa để đến với chốn tâm linh, du khách phải mua vé tham quan?
Trong quần thể di tích rộng 9.000 hectare của khu di tích Yên Tử có cả chục điểm di tích như chùa Suối Tắm, chùa Giải Oan.
Toàn bộ các kiến trúc của cụm Yên Tử đều được bao trọn bởi rừng quốc gia Yên Tử.
Nơi có hàng trăm loài thực vật và động vật quý hiếm.
Lãnh đạo Bộ Văn hóa khẳng định.
Tỉnh Quảng Ninh thu phí là đúng quy định.
Và đây cũng là chủ trương chung của một số địa phương để có nguồn kinh phí tu bổ tôn tạo di tích.
Cái tâm lý của người dân khi nghĩ rằng tôi chỉ đến với lễ chùa mà có thu phí.
Thì rõ ràng là người dân người ta không cảm thấy là hài lòng.
Thực ra đứng dưới góc độ quản lý, chắc chắn là với khu gọi là cái quần thể của chỗ Quảng Ninh.
Hay ở bất kỳ một nơi nào đấy cũng sẽ rơi vào cái tình trạng rất khó như vậy.
Còn theo Đại Đức Thích Đạo Hiển.
Phó Ban Kiểm chánh Thư ký Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Quảng Ninh khẳng định.
Người dân đến Yên Tử thì có đến 90% là đi lễ.
Chứ không phải tham quan vãn cảnh.
Trong khi chính quyền lại ghi trong vé là tham quan.
Nên sẽ làm sai lệch mục đích người dân đi lễ.
Bây giờ trong một cái bối cảnh xã hội mới.
Và ở đó nó có rất nhiều các cái.
Các cái đầu tư.
Và các đầu tư đó nó không phải chỉ là nhà nước.
Mà nó là sự đầu tư có thể hoặc là nhà nước.
Hoặc là của cái ban quản lý di tích hay danh thắng của cộng đồng.
Hay là của thậm chí là hợp tác công tư.
Thế thì với những các cái nguồn đầu tư như vậy.
Thì phải có những cái phương án về mặt cân đối thu chi.
Trong một cái bối cảnh xã hội mới.
Thì điều này tôi nghĩ rằng cái đây là một cần phải hình thành một thói quen.

Một cái hướng để mà đầu tư lại cho văn hóa.
Thực tế, việc tôn tạo ở Yên Tử trong nhiều năm qua.
Được giáo hội kêu gọi đầu tư xã hội hóa.
Tức là nguồn công đức của nhân dân.
Phía giáo hội quan niệm.
Người dân công đức để xây dựng trùng tu.
Vì vậy, người dân phải được thừa hưởng.
Theo quan điểm của Cục Văn hóa Cơ sở, Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch.
Địa phương cần xem xét một cách tổng thể.
Để có thể đưa ra giải pháp hiệu quả.

Tôi nghĩ rằng là có thể là chúng ta phải có những cái biện pháp thí điểm hoặc phân loại. Ví dụ như trong khuôn khổ của cả một cái di tích thắng cảnh nó lớn.
Vậy thì rõ ràng là chúng ta sẽ phải phân loại ra để thu. Nếu những người đến đó chỉ là hành hương.
Thì có lẽ là chúng ta cũng không nên áp dụng biện pháp thu.
Còn khi mà đến những cái khu danh lam thắng cảnh đó.
Để sử dụng.
Những cái dịch vụ khác.
Như vậy thì chúng ta cũng thể áp dụng.
Một cái biện pháp thu để bù chi.
Cái việc này thì tôi nghĩ là cần phải có.
Một cái tính toán rất cụ thể và áp dụng.
Không thể một cách cứng nhắc.
Cũng giống như trong câu chuyện về nhiều trạm thu phí khác.
Những câu trả lời đầy tính nguyên tắc rằng.
mọi sự đều là một trạm thu phi khác
Đã đúng quy định.
Các địa phương khác cũng thế.
Và Hội đồng Nhân dân đã thông qua.
Không làm hài lòng những người dân.
Phải rút tiền trả phí.
Câu hỏi của người dân rất rõ ràng về việc.
Đi lễ chùa khác với.
Tham quan rừng quốc gia.
Rằng trạm thu phí đang được đặt.
Trước cửa chùa chứ không phải.
Là trước thắng cảnh.
Trước khi bàn đến đúng sai.
Người dân chờ đợi một câu trả lời rõ ràng hơn.
Từ nhà quản lý.